Chiều 29 tháng 5, Công an tỉnh Lai Châu cho biết, cơ quan này đã ra quyết định tạm giữ hình sự 10 nghi phạm.
Để làm rõ hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy, sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Các nghi phạm gồm Nguyễn Hữu Vấn, 30 tuổi, chú thành phố Việt Trì, Phú Thọ, Lê Hoài Bảo Trung, 28 tuổi.
Chú huyện Châu Đức, Bà Rịa, Vũng Tàu, Đỗ Xuân Phương, 30 tuổi, chú huyện Bình Giang, Hải Dương.
Giàng A Phương, 17 tuổi, chú huyện Tam Đường, Lai Châu. Tòng Thị Bản, 19 tuổi, chú huyện Tân Uyên, Lai Châu.
Lý A Khánh 17 tuổi, chú huyện Tam Đường, Trần Quýnh 28 tuổi, Lý Gia Văn 22 tuổi, Lý Tiên Văn 27 tuổi.
Và Hoàng Trung Kiện, 25 tuổi, cùng quốc tịch Trung Quốc.
Trước đó, vào đầu tháng 5, Công an thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu phát hiện một số đối tượng có hành vi tổ chức live stream.
Phát trực tiếp hoạt động khiêu dâm.
Truyền bá văn hóa phẩm đổi trụy và sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm để thu lợi bất chính.
Qua ứng dụng QQ Live, một ứng dụng mạng xã hội của Trung Quốc.
Xác minh ban đầu cho thấy có đối tượng người Trung Quốc tham gia hoạt động này.
Ngày 2 tháng 5, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu đã quyết định xác lập chuyên án trinh sát 0524V để đấu tranh.
Khoảng 20 h 20 phút ngày 27 tháng 5, ban chuyên án đã đột kích tầng 5 khách sạn Bảo An tại tổ.
12, phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu, phát hiện và bắt quả tang tại phòng.
Có nhóm đối tượng nam nữ đang hoạt động khiêu dâm, phát trực tiếp trên ứng dụng QQ Live.
Công an xác định có Giảng A Phương, STM, 14 tuổi đang mang thai, trú tại huyện Tam Đường.
Lý A Khánh, STLH, 14 tuổi, chú huyện Tam Đường, tham gia hành vi khiêu dâm.
Còn bốn nghi phạm người Trung Quốc và Lê Hoài Bảo Trung là người chỉ đạo, hướng dẫn thực hiện hành vi khiêu dâm.
Tổ chức live stream.
Khai thác tại chỗ.
Cảnh sát đã thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Hữu Vấn.
Quản lý khách sạn về hành vi tổ chức truyền bá văn hóa phẩm đổi trụy.
Tại cơ quan điều tra, các nghi phạm khai nhận qua tìm hiểu cách kiếm tiền bằng livestream khiêu dâm.
Qua ứng dụng QQ Live của Trung Quốc, vẫn bản với Đỗ Xuân Phương tham gia trong vai trò quản lý nhân viên.
Phục vụ ăn uống và rủ Trung đến khách sạn Bảo An hợp tác làm ăn.
Vấn rủ được bản diễn cảnh khiêu dâm để phát trực tiếp với tiền công là 200.000 đồng một giờ.
Sau đó, do Bản mang thai, thế nên Vấn cho Bản làm nhiệm vụ trang điểm, hỗ trợ khiêu dâm và dọn dẹp phòng.
Tiếp đó, Vấn tìm được các đối tượng là STM và Giàng A Phương.
Hai người này đang chung sống như vợ chồng, diễn cảnh khiêu dâm với mức lương thỏa thuận là 25 triệu đồng một tháng.
STLH và Lý A Khánh với mức lương là 400.000 đồng một ca trên 2 giờ.
Công an xác định.
Trong các ngày 24, 25, 26 tháng 5, Vấn và Trung tổ chức live stream hoạt động đồi trụy và được quản lý ứng dụng chuyển khoản trả tiền.
Thấy dễ kiếm tiền, Phấn tiếp tục tuyển thêm các phụ nữ người Lai Châu để diễn các hoạt động khiêu dâm và quan hệ tình dục.
Ngày 27 tháng 5, Trung và Vấn rủ được bốn người Trung Quốc đến hợp tác tổ chức livestream khiêu dâm, lợi nhuận chia đôi.
Bốn đối tượng này đã mang thêm các thiết bị live stream và đạo diễn, hướng dẫn cách khiêu dâm để thu hút được người Trung Quốc vào xem.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày.
Trung cùng bốn nghi phạm người Trung Quốc bắt đầu cho các đối tượng cởi áo để diễn khiêu dâm.
Phát trực tiếp về Trung Quốc thì bị công an phát hiện bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án đã phát hiện Thảo Đức Thái, 20 tuổi, chú thành phố Lai Châu.
Có hành vi làm ra và lưu hành các video có nội dung khiêu dâm đổi trụy.
Tại nhà Thái, có nhiều nam nữ trẻ và công an cũng thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Như sử dụng dụng cụ live stream, bao cao su, điện thoại di động của đối tượng có một số video, hình ảnh khiêu dâm đổi trụy.
Đấu tranh với nhóm của Thái, công an xác định cũng trong tháng 5.
Các đối tượng đã tổ chức cho Thái, Độ, Máy, Lan thực hiện live stream cảnh quan hệ tình dục nhiều lần.
Trên ứng dụng QQ Live tại phòng ngủ nhà Thái.
Đến nay, ban chuyên án đang mở rộng điều tra để xử lý nhóm đối tượng theo quy định.
Theo luật sư Nguyễn Thị Thu, đoàn luật sư Hà Nội, pháp luật hiện hành nghiêm cấm việc lợi dụng mạng viễn thông.
Mạng Internet nhằm mục đích tuyên truyền kích động các hành vi dâm ô, đồi trụy, phá hoại thuần phong mỹ tục.
Truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Tùy theo tính chất, mức độ sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy. Nghị định 178.
2004 NDCP của Chính phủ định nghĩa, đồi trụy là sự thể hiện bằng hành động.
Bằng hình ảnh, bằng âm thanh lối sống ăn chơi, tiêu khiển thấp hèn, xấu xa hư hỏng.
Đến mức tồi tệ về đạo đức, trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Cá nhân có hành vi phát tán trên mạng xã hội hình ảnh khoe thân phản cảm có dấu hiệu vi phạm quy định.
Cung cấp, trao đổi, truyền đưa, lưu trữ, sử dụng thông tin, dịch vụ có nội dung dâm ô đổi trụy.
Trái đạo đức xã hội, thuần phong mỹ tục của dân tộc, theo Điều 66, Nghị định 174/2013 NDCP.
Với hành vi này, người vi phạm có thể bị xử phạt từ 30 đến 50 triệu đồng.
Nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, người phát trực tiếp về hình ảnh đồi trụy.
Khiêu dâm trên mạng xã hội có thể bị xử lý hình sự về tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
theo điều 326 Bộ Luật Hình sự 2015.
Theo đó, người nào làm ra, sao chép, lưu hành, vận chuyển, mua bán, tàng trữ nhằm phổ biến sách, báo.
Tranh ảnh, phim nhạc hoặc những vật phẩm khác có nội dung khiêu dâm đổi trụy.
Hoặc hành vi khác truyền bá vật phẩm đồi trụy thuộc một trong các trường hợp sau.
Phổ biến cho 10 người đến 20 người đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này.
Hoặc đã bị kết án về tội này, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Điều 326 Bộ Luật Hình sự 2015 quy định tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy như sau.
Người nào làm ra, sao chép, lưu hành, vận chuyển, mua bán, tàng trữ nhằm phổ biến sách.
Báo, tranh ảnh, phim nhạc hoặc những vật phẩm khác có nội dung khiêu dâm đồi trụy.
Hoặc hành vi khác truyền bá vật phẩm đồi trụy thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
A. Dữ liệu được số hóa có dung lượng từ 1 GB đến dưới 5 GB.
B. Ảnh có số lượng từ 100 ảnh đến dưới 200 ảnh.
C. Sách in, báo in hoặc vật phẩm khác có số lượng từ 50 đơn vị đến dưới 100 đơn vị.
C. Phổ biến cho từ 10 người đến 20 người.
D. Đã bị xử phạt vi phạm hành chính về một trong các hành vi quy định tại điều này.
Hoặc đã bị kết án về tội này, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Hai. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
A. Có tổ chức.
B. Dữ liệu được số hóa, có dung lượng từ 5 GB đến dưới 10 GB.
C. Ảnh có số lượng từ 200 ảnh đến dưới 500 ảnh.
C. Sách in hoặc vật phẩm khác có số lượng từ 100 đơn vị đến dưới 200 đơn vị.
D. Phổ biến cho từ 21 người đến 100 người.
E. Phổ biến cho người dưới 18 tuổi.
G. Sử dụng mạng internet, mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử để phạm tội.
H. Tái phạm nguy hiểm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
A. Dữ liệu được số hóa có dung lượng 10 GB trở lên.
B. Ảnh có số lượng 500 ảnh trở lên.
C. Sách in, báo in hoặc vật phẩm khác có số lượng 200 đơn vị trở lên.
C. Phổ biến cho 101.
Người trở lên. 4. Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 30 triệu đồng.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy là phổ biến cho người khác biết các vật phẩm có tính chất ăn chơi đàng điếm.
Dâm ô hoặc khêu gợi những ý thức thúc đẩy con người thỏa mãn lối sống ăn chơi đàng điếm.
Dâm ô bằng các thủ đoạn như làm ra, sao chép, lưu hành, vận chuyển, sử dụng.
Mua bán, tàng trữ nhằm phổ biến hoặc có hành vi khác truyền bá những vật phẩm văn hóa có tính chất đồi trụy.
Tội phạm này xâm phạm đến truyền thống văn hóa của dân tộc, sự quản lý của nhà nước về việc duy trì.
Phát triển nét văn hóa văn minh mang đậm bản sắc dân tộc Việt Nam.
Sự nguy hiểm của nó thể hiện ở sự xâm hại vào thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Làm suy đổi về mặt đạo đức, ảnh hưởng đến sự lành mạnh của nền văn hóa xã hội chủ nghĩa.
Hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy trực tiếp xâm phạm chế độ bảo tồn và phát triển của nền văn hóa Việt Nam.
Tác động tiêu cực đến đời sống tinh thần của nhân dân, đặc biệt là tầng lớp thanh thiếu niên.
Đối tượng tác động của tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy là những sách, báo, phim, tranh ảnh, nhạc.
Hoặc những vật phẩm khác có nội dung không lành mạnh, mang tính chất đổi trụy như bạo lực, khiêu dâm.
Việc xác định các vật phẩm này có tính chất đổi trụy hay không, nhất định phải do cơ quan chuyên môn, cơ quan văn hóa thẩm định.
Chủ thể của tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy là chủ thể thường.
Thỏa mãn điều kiện về năng lực trách nhiệm hình sự và độ tuổi chịu trách nhiệm hình sự, đủ 16 tuổi trở lên.
Người phạm tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy thực hiện hành vi dưới hình thức lỗi cố ý trực tiếp.
Mục đích của người phạm tội là nhằm phổ biến văn hóa phẩm đồi trụy cho người khác với nhiều động cơ khác nhau.
Bắt buộc của cấu thành tội phạm này, các cơ quan tiến hành tố tụng cần phải chứng minh mục đích của người phạm tội.
Nếu một người có hành vi làm ra, sao chép, lưu hành, vận chuyển, mua bán, tàng trữ.
Hoặc có hành vi khác nhưng không nhằm phổ biến cho người khác thì cũng không cấu thành tội phạm này.